trường hợp nếu các phát sinh các em thí sinh mà là trường hợp m một m hai thì chúng ta sẽ chuyển các em đó thi riêng
Kỳ thi. Những trường hợp thí sinh có yếu tố dịch tễ sẽ tiến hành làm xét nghiệm và có phương án phù hợp. Tổ chức tiêu độc khử trùng, dọn dẹp vệ sinh, chuẩn bị các phòng ốc để phục vụ kỳ thi. Mỗi hội đồng thì chúng ta tổ chức một vài cái phòng dự phòng, trường hợp nếu có phát sinh các em thí sinh mà là trường hợp F1 F2 thì chúng ta sẽ chuyển các em nó thi riêng. Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 này, tỉnh Quảng Nam có hơn 9.200 thí sinh tại 28 điểm thi.
Đặc biệt đợt thi này sẽ không cho tổ chức tiếp sức mùa thi.
Cung cấp nước uống, khẩu trang để hạn chế tập trung đông người.
Giúp thí sinh yên tâm dự thi.
Bảo tốt công tác phòng chống dịch.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 sẽ chính thức diễn ra từ ngày 2 đến ngày 4 tháng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tấn Thuận, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Rồng Chùa, thị trấn Trần Đề, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội dâm ô với trẻ em.
Bên cạnh đó, công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Danh Ương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại ấp Tắc Bướm.
Xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng về tội giao cấu với trẻ em.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm, cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội sản xuất buôn bán hàng cấm, Công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng La Văn Hiền, sinh năm 1976, hộ khẩu thường.
Trú tại ấp Mỹ Thuận, xã Mỹ Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.